Vào chiều ngày 24 tháng 2 theo giờ địa phương, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã tuyên bố cắt đứt quan hệ ngoại giao với Liên bang Nga.
Tổng thống Ukraine cho biết ông đã cố gắng thực hiện cuộc điện đàm với Tổng thống Nga Vladimir Putin để bàn về tình hình Donbass.
Nhưng không thành công, đồng thời khẳng định Ukraine không và sẽ không bao giờ là mối đe dọa đối với người Nga mà chỉ muốn quyền tự quyết và an ninh cho mình.
Ukraine không muốn chiến tranh, bất kể là chiến tranh nóng hay chiến tranh lạnh hay chiến tranh ủy nhiệm.
Nhưng nếu bị quân đội nước ngoài tiến đánh thì người dân Ukraine sẽ đứng lên tự vệ.
Trước đó vào sáng ngày hôm nay 24 tháng 2 theo giờ Việt Nam, Tổng thống Nga Vladimir Putin thông báo sẽ triển khai chiến dịch đặc biệt.
Nhằm bảo vệ người dân tại Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng và Cộng hòa Nhân dân Lugansk tự xưng ở vùng Donbass, miền đông Ukraine.
Ngay sau khi thông báo này, thì Tổng thống Putin cũng tuyên bố Nga không có kế hoạch chiếm đóng lãnh thổ Ukraine.
Ông cam kết các binh sĩ Nga sẽ làm đúng bổn phận của họ.
Và quyền hành pháp ở Nga sẽ được vận dụng nhanh chóng và hiệu quả.
Thông báo của Bộ Quốc phòng Nga vào ngày 24 tháng 2 cũng khẳng định nước này không tấn công các thành phố ở Ukraine.
Cũng trong sáng nay, Nga đã gửi thông báo đóng cửa một phần không phận trong vùng thông báo bay Rostov.
Ở phía đông biên giới với Ukraine để đảm bảo an toàn cho các chuyến bay dân sự.